Vào những đợt nghỉ lễ trong năm và cát lái kết nối giao thông từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Thường xuyên xảy ra tình trạng ùn ứ quá tải.
Do vậy, để chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, đơn vị quản lý phà Cát Lái đã sẵn sàng các phương án.
Bảo đảm cho việc lưu thông được an toàn thông suốt.
Theo đó, phà Cát Lái tập trung huy động tối đa 7 phà hiện có, bao gồm 2 phà loại 200 tấn.
Để vận chuyển hành khách qua lại giữa tp hcm và Đồng Nai.
Theo dự báo, lượng khách tăng từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 với khoảng hơn 80.000 lượt người.
Cao gấp đôi ngày thường.
Đơn vị chủ quản cho biết sẽ triển khai lực lượng hướng dẫn, điều tiết giao thông kịp thời.
Ở khu vực hai đầu bến phà, tránh để xảy ra ủng tắc.
Được biết, để giải quyết tình trạng tắc nghẽn giao thông tại khu vực cảng Cát Lái.
Dự kiến trong năm 2020, cầu Cát Lái có thiết kế dài 3.782 m, rộng 37,7 m.
Sẽ được khởi công xây dựng thay thế cho phà Cát Lái hiện nay.